Trong bối cảnh tình hình thế giới vô cùng khó khăn do ảnh hưởng dịch bệnh COVID-19.
Dự đoán tăng trưởng âm, Việt Nam là nước hội nhập, do đó cần xem xét các chỉ tiêu như GDP.
Thu ngân sách nhà nước, bội chi và nợ công, phải tập trung hơn nữa khởi động lại nền kinh tế.
Phấn đấu GDP năm 2020 đạt mức tăng trưởng trên 5%.
Ban cán sự Đảng Chính phủ đã báo cáo Trung ương, báo cáo Bộ Chính trị.
Ban hành nghị quyết về kinh tế xã hội trong tình hình mới.
Trong đó điều chỉnh một số chỉ tiêu kinh tế xã hội năm nay.
Việc này cần làm ngay để báo cáo Bộ Chính trị và Quốc hội kỳ họp này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ điều này tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2020 diễn ra trong ngày hôm nay.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng nêu rõ, Chính phủ thống nhất cao cần ban hành nghị quyết chuyên đề.
Về tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh với những giải pháp cụ thể, sát thực tiễn.
Thủ tướng đề nghị rút kinh nghiệm về nghị quyết chuyên đề tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Xây dựng, Bộ Kế hoạch và Đầu tư sớm thống nhất sửa một số điểm về quản lý chi phí đầu tư xây dựng.
Trong lúc chưa sửa kịp Nghị định 68 để tháo gỡ khó khăn trong xây dựng cơ bản.
Nghị quyết sẽ được ban hành ngay trong tháng 5.
Về công tác chống dịch, Thủ tướng nêu rõ, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự điều hành của Chính phủ.
Công tác phòng chống dịch đã được điều hành kịp thời, đồng bộ, đạt kết quả tốt.
Đẩy lùi dịch ở Việt Nam, không lây lan trong cộng đồng.
Việt Nam là nước lây nhiễm thấp nhất so với tỷ lệ số dân và chưa có người tử vong.
Tiếp hỗ trợ cho 20 triệu người khó khăn cho các tầng lớp nhân dân. Chỉ có yêu cầu hiện nay đó là phải đưa tiền đến đúng đối tượng kịp thời gian. Thủ tướng nhấn mạnh, hiện đất nước đang khó khăn nhưng tinh thần là khó khăn gấp đôi thì phải cố gắng gấp ba.
Đây là thời điểm vàng của kinh tế đất nước, phải giải quyết việc làm cho nhân dân.
Thủ tướng lưu ý các bộ trưởng, các tư lệnh ngành địa phương.
Nhiệm vụ tập trung hiện nay là tháo gỡ khó khăn cụ thể cho người dân và doanh nghiệp.
Tất cả các cơ quan phải thực hiện nghiêm cái tinh thần nêu gương của cán bộ, đảng viên, đặc biệt các người đứng đầu các bộ ngành địa phương. Đâu đó vẫn còn tình trạng vô cảm, thờ ơ với công việc, với bức xúc của người dân, của doanh nghiệp, sự trì trệ vẫn còn, sợ trách nhiệm vẫn còn, cho nên dẫn tình trạng chậm trễ ở một số bộ ngành của địa phương.
Về giáo dục, Chính phủ hoan nghênh Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Lưu ý giãn cách học sinh cho phù hợp với thực tế, không máy móc như hiện nay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương chỉ đạo các biện pháp.
bảo đảm an toàn cho học sinh khi đến trường.